mục tiêu của đơn vị là tiến tới không còn những xào cản khi tham gia vận tài thủy nội địa
và từ đó vị thế vai trò của ngành vận tài thủy nội địa

đóng góp vào công tác quản lý nhà nước nói chung

Và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.